Theo thông tin từ hệ thống giám sát dịch bệnh của Việt Nam, tính đến 17 h ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Thế giới đã ghi nhận 110.258 trường hợp mắc bệnh COVID-19 tại 103 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 3.828 trường hợp tử vong, Trung Quốc đại lục 3.119 trường hợp và các quốc gia.
Vùng lãnh thổ khác là 709 trường hợp. Số trường hợp mắc ghi nhận tại Trung Quốc là.
80.735 tại 31 trên 31 tỉnh thành phố, chiếm 73% tổng số trường hợp mắc trên toàn thế giới.
Số mắc tại các quốc gia khác là 29.523 trường hợp mắc, trong đó Hàn Quốc là 7.
Italia là 7.375, Iran là 6.566. Tại Việt Nam, tính đến ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Ghi nhận 31 trường hợp mắc, trong đó có 16 trường hợp đã điều trị khỏi và ra viện.
Năm trường hợp đang điều trị trong bệnh viện, tổng số trường hợp nghi ngờ đã loại trừ.
Là 2.250, tổng số trường hợp nghi ngờ đang theo dõi cách ly là 210, trong đó.
Số mới trong ngày là 194, số cũ là 16. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 20.075 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện.
Là 466 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 7.935, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 11.674 người.
Tổng số mẫu đã xét nghiệm cộng dồn là hai ba trăm linh.
Số mẫu dương tính là 31, số mẫu âm tính là hai bốn trăm linh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế tiếp tục khẩn trương.
Triển khai chỉ đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Pasteur và các địa phương điều tra dịch tễ các trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính, xác minh người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính.
Khoanh vùng xử lý ổ dịch và cách ly theo dõi sức khỏe những người tiếp xúc.
Tiếp tục triển khai khai báo y tế điện tử với tất cả các hành khách nhập cảnh Việt Nam.